Liên quan đến vụ việc bé gái 3 tuổi bị bạo hành bằng nhiều đinh nhọn ghim ở trong đầu tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội gây phẫn nộ trong dư luận.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Trung Huyên.
Sinh năm 1992, trú tại thôn 5 xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất về tội giết người.
Huyên là người tình của mẹ bé gái 3 tuổi có 9 dị vật giống đinh trong sọ não và cũng là nghi phạm chính trong vụ án.
Căn cứ tài liệu điều tra ban đầu và lời khai của các đối tượng cho thấy Nguyễn Văn Huyên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn ác.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành văn bản hỏa tốc số 709 giao công an thành phố chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất.
Đơn vị liên quan khẩn trương điều tra xác minh, xử lý nghiêm theo quy định, nếu phát hiện vi phạm báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố kết quả thực hiện.